Trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức Hungary, chiều ngày 9 tháng 9 theo giờ địa phương.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã đến thăm, nói chuyện thân mật với cán bộ.
Nhân viên đại sứ quán và bà con Việt kiều tại Hungary.
Hiện nay, cộng đồng người Việt Nam tại Hungary có hơn 5.000 người, bà con đoàn kết.
Thương yêu, giúp đỡ lẫn nhau, là cầu nối quan trọng trong quan hệ hai nước và luôn hướng về quê hương.
Đất nước. Trong cuộc gặp mặt, nhiều bà con Việt kiều tại Hungary đã bày tỏ sự quan tâm sâu sắc.
Đến tình hình đất nước, đồng thời nêu nhiều kiến nghị đề xuất xác đáng đối với Đảng, Nhà nước.
Chia sẻ, ghi nhận những ý kiến tâm huyết, trách nhiệm, chân thành của bà con đối với đất nước.
Quê hương. Tổng Bí thư nhấn mạnh, Đảng, Nhà nước ta luôn coi cộng đồng người Việt Nam ở nước ngoài.
Là một bộ phận không thể tách rời của dân tộc Việt Nam, mong muốn bà con người Việt tại Hungary.
Dù sống xa Tổ quốc, hãy luôn nhớ mình là người Việt Nam, đoàn kết, thương yêu, giúp đỡ lẫn nhau.
Giữ gìn phát huy bản sắc văn hóa dân tộc, hướng về quê hương đất nước, đồng thời góp phần tích.
Cực vun đắp phát triển quan hệ Việt Nam Hungary. Tổng Bí thư nhấn mạnh, mỗi người là một hạt nhân.
Là hạt giống, là cầu nối cho quan hệ hữu nghị và hợp tác hai nước. Hoan nghênh cán bộ.
Nhân viên đại sứ quán đã nỗ lực hoàn thành nhiệm vụ được giao. Hiệp hội người Việt Nam.
Tại Hungary và các hội thành viên đã tập hợp, đoàn kết bà con người Việt ở Hungary, giúp đỡ.
Tương trợ lẫn nhau, hội nhập tốt vào xã hội sở tại và có nhiều hoạt động hướng về quê hương đất nước.
Tổng Bí thư căn dặn cán bộ, nhân viên Đại sứ quán Việt Nam tại Hungary tiếp tục cố gắng.
Thúc đẩy mạnh mẽ mối quan hệ truyền thống tốt đẹp vốn có giữa Việt Nam và Hungary.
Là hạt nhân đoàn kết, tập hợp bà con, làm tốt công tác bảo hộ công dân và công tác cộng đồng.